Dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9 dự báo lưu lượng giao thông sẽ tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu các bộ, cơ quan, các tỉnh, thành phố chỉ đạo thực hiện tốt một số nhiệm vụ.
Theo đó có phương án đảm bảo năng lực, chất lượng và an toàn đối với hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa, nhất là dịch vụ vận chuyển hành khách bằng đường bộ, đường thủy và đường hàng không trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông, khắc phục kịp thời hư hỏng tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Chủ động xây dựng phương án tổ chức giao thông an toàn thông suốt, nhất là các trục chính ra vào Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông như vi phạm về tốc độ, vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, trở quá số người quy định, vi phạm tải trọng.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Hoàng My.
Sinh năm 2001, chú huyện Tịnh Biên để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 14 tháng 8, My ngồi nhậu tại quán.
Cây xanh cùng Lê Ngọc Hữu và Dương Văn Tèo cùng chú địa phương thì giữa Tèo và My xảy ra cự cãi.
Sẵn trong người có hơi men, My đã dùng dao đâm trúng vùng bụng của Tèo, khiến nạn nhân tử vong trước khi đến bệnh viện.
Sử dụng Facebook cá nhân tham gia hội nhóm chống đối, đăng tải chia sẻ nội dung xấu độc, chống đảng nhà nước.
Một công dân vừa bị phòng an ninh nội địa công an tỉnh Ninh Thuận mời lên làm việc.
Theo kết quả điều tra, người này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân tham gia đăng tải.
Chia sẻ bình luận nội dung xấu độc trong các hội nhóm chống đối trên mạng xã hội Facebook như Khôi phục hào khí Việt.
Trại Cháu Bắc Hồ, Đài Á Châu Tự Do. Đây là các hội nhóm fanpage phản động, hoạt động nhằm mục đích chống phá Đảng, Nhà nước.
Phòng An ninh nội địa đã tuyên truyền giải thích về âm mưu thủ đoạn hoạt động chống phá của các tổ chức cá nhân phản động trong và ngoài nước.
Qua đó người này đã nhận thức được hành vi sai phạm, cam kết không tái phạm và tháo gỡ các bài viết chống đối trên Facebook cá nhân.
Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình bắt giữ đối tượng Lê Văn Nguyên.
Chú xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022, Lê Văn Nguyên đã cho hai người vay tổng số tiền là 122 triệu đồng.
Với lãi suất là 4 đồng một triệu một ngày, tương đương 144% một năm, thu lợi bất chính hơn 74 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Văn Nguyên, công an đã thu giữ 6 hợp đồng vay tiền.
Một cuốn sổ ghi chép danh sách gồm 19 người vay tiền từ đầu năm 2021 đến nay.
Tổng số tiền đối tượng đã cho vay là 660 triệu đồng với lãi suất từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày.
Tương đương 108% đến 180% một năm. Gần 1.600.
Chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh thu giữ.
Phát hiện Phạm Thị Phụng, chú phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý đang kinh doanh buôn bán.
Gần 1.600 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ tại khu công nghiệp Châu Sơn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Phụng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ liên quan đến toàn bộ số hàng trên.
Và khai nhận mua số bánh trên qua mạng xã hội với giá là 3 đồng một chiếc về bán kiếm lời.
Gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ, đối tượng Huỳnh Tý đã bị công an thành phố Huế bắt tạm giam.
Sau khi sử dụng rượu bia, đối tượng Huỳnh Tý đã chặn xe người đi đường và gây mất an ninh trật tự.
Tổ công tác của công an phường Hương Vinh nhắc nhở, yêu cầu đối tượng không làm mất an ninh trật tự nơi công cộng.
Thì đối tượng có lời lẽ xúc phạm gây thương tích cho cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác.
Tý là đối tượng đang chấp hành án phạt tù nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian củng cố hồ sơ, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Huỳnh Tý để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ninh đã chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh.
Các tổ chức đảng có liên quan thực hiện quy trình xem xét thi hành kỷ luật đối với đảng viên vi phạm pháp luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với ba đảng viên do vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đảng viên bị kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng gồm Phạm Ngọc Dũng, chuyên viên Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Nguyên chuyên viên phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế. Nguyễn Quý Thịnh, chuyên viên phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế.
Nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp, Ban quản lý các dự án công trình y tế, Sở Y tế.
Và Hoàng Đình Sơn, bí thư tri bộ, trưởng phòng quản lý dự án công nghệ thông tin.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh.
Nguyên Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án các công trình y tế, Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam hai đối tượng Phạm Hồng Quy sinh năm 1990 và Ngô Hoàng Thọ sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng ngụ tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Chống người thi hành công vụ.
Thực hiện kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Lấp Vò và các địa bàn giáp ranh.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế và ma túy công an huyện Lấp Vò.
Tỉnh Đồng Tháp đang tổ chức mật phục.
Đến khoảng 10 h 30 phút ngày 4 tháng 8, qua nguồn tin báo của nhân dân.
Phát hiện hai đối tượng Quy và Thọ trộm tài sản trên xe tải dọc tuyến quốc lộ N2B.
Thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Nhận được tin báo, Thiếu tá Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế và ma túy.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp cùng đồng chí Thượng úy Nguyễn Thanh Danh.
Nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng, đồng thời thông tin nhanh cho công an các địa bàn giáp ranh hỗ trợ truy bắt.
Trong quá trình truy đuổi do hai đối tượng hung hãn chống trả quyết liệt.
Dẫn đến tai nạn làm ngã hai xe của đối tượng và xe của đồng chí Danh, đồng chí Dương gây thương tích.
Cả hai đối tượng và hai đồng chí công an đều bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu.
Thiếu tá Hồ Tấn Dương đã hy sinh khi đang trên đường đưa đi cấp cứu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam bốn đối tượng về hành vi giết người, gồm Nguyễn Công Bình sinh năm 1983.
Phan Minh Tân sinh năm 2001, cùng cư ngụ tại ấp Ngương, xã Đông Hòa, huyện Châu Thành và Nguyễn Quốc Tiến.
Sinh năm 2000, cư ngụ tại ấp Đông Bê, xã Đông Hòa. Và.
Và Trần Tân Khanh, sinh năm 1989, cư ngụ tại ấp Trang, xã Đông Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Theo hồ sơ, đêm ngày 1 tháng 8, do nghi ngờ Bình có quan hệ bất chính với vợ mình.
Sau khi uống rượu, anh Đỗ Tấn Cường sinh năm 1991, cư ngụ ấp Thới, xã Đông Hòa.
Cầm dao tự chế đến cửa hàng điện thoại di động của Bình tại ấp Bình Phú, xã Bình Trưng, huyện Châu Thành để nói chuyện.
Tại đây giữa anh Cường và nhóm của Nguyễn Công Bình xảy ra xô xát.
Phan Minh Tân dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Cường.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, anh Cường đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Sau khi gây án, các đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Đến chiều ngày 2 tháng 8, hai đối tượng Phan Minh Tân và Nguyễn Quốc Tiến đến cơ quan công an đầu thú.
Qua điều tra, lực lượng công an tiến hành mời làm việc đối tượng Nguyễn Công Bình và Trần Tân Khanh.
Bước đầu điều tra, Bình khai nhận giữa Bình và vợ anh Cường có quan hệ yêu đương lén lút từ cuối năm 2020 đến nay.
Đêm ngày 1 tháng 8, Bình và vợ anh Cường hẹn nhau đi ăn tối.
Khi về nhà, giữa anh Cường và vợ xảy ra cự cãi.
Anh Cường dọa sẽ giết chết cả hai rồi lấy xe máy chạy đi.
Khi anh Cường ra khỏi nhà, vợ anh Cường điện thoại thông báo cho Nguyễn Công Bình.
Và Bình đã gọi điện cho Tân, Tiến và Khanh đến.
Để rồi xảy ra án mạng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý.
Ngày 16 tháng 8, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an Bù Gia Mập.
Đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ cái chết của hai nam thanh niên tử vong sau khi xuống giếng sâu gần 30 mét để sửa máy bơm.
Nạn nhân là Điểu Cường 32 tuổi và Điểu Trung 30 tuổi.
Cùng ngụ thôn Bình Hà, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Trước đó chiều ngày 15 tháng 8, phát hiện máy bơm nước dưới giếng nhà mình bị hư.
Anh Điểu Cường liền trèo xuống giếng sâu gần 30 mét, rộng gần 1 mét để lấy máy bơm lên sửa.
Tuy nhiên gần một tiếng sau không thấy anh Cường lên, gọi cũng không trả lời.
Hàng xóm của anh Cường là anh Điểu Trung trèo xuống giếng để tìm anh Cường.
Nhưng cả Cường và Trung không may đều bị liệm dưới giếng, tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động hai xe chuyên dụng.
Cùng 15 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với công an địa phương triển khai các phương án cứu hộ.
Sau hơn một giờ, lực lượng chức năng đã trục vớt và đưa thi thể hai nạn nhân lên thành công.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Nguyên, trú tại thôn Dưỡng Thượng, xã Ninh Vân vì có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022, Lê Văn Nguyên đã cho hai người vay.
Tổng số tiền là 122 triệu đồng với lãi suất 4 đồng một triệu một ngày.
Tương đương 144% một năm, thu lợi bất chính 74,3 triệu đồng.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Văn Nguyên.
Cơ quan công an thu giữ 6 hợp đồng vay tiền, một cuốn sổ ghi chép danh sách gồm 19 người vay tiền.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Tổng số tiền đối tượng đã cho vay là 660 triệu đồng với lãi suất từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày.
Tương đương 108% đến 180% một năm.